Cơ quan công an quận Nam Từ Liêm nhận được tin báo về vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H00507 và 29H7.
Khu vực xảy ra tai nạn là đường vành đai 3 trên cao hướng đi Bixi đi Mai Dịch, đối diện bến xe Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm xuất một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ và một xe chữa cháy đến hiện trường. Sử
Mở cabin xe tải biển kiểm soát 29H 00507, đồng thời giải cứu thành công ba người bị nạn, gồm ông Nguyễn Văn Hiệp lái xe và bà Phạm Thị Mừng vợ lái xe.
Cùng bà Phạm Thị Tiến để bàn giao cho lực lượng y tế đưa đi cấp cứu, bàn giao hiện trường cho cơ quan công an phường Mỹ Đình 2 tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. May mắn là vụ va chạm không khiến ai bị thương và không ai tử vong.
Các cơ quan công an nhanh chóng xử lý và giải cứu thành công ba người bị nạn.
Thông tin này cũng là tiếng chuông cảnh báo đối với những người tham gia giao thông và những người lái ô tô nói riêng.
Phía sau tay lái là nhiều gia đình đang hạnh phúc, hãy có trách nhiệm khi tham gia giao thông các bạn nhé.
Không biết quý vị có còn nhớ thông tin về hai anh em ruột tử vong sau khi chơi đùa tại con kênh gần nhà hay không?
Ngày 12 tháng 5, chúng tôi tiếp tục ghi nhận một trường hợp tử vong của một bé gái 2 tuổi ngã xuống kênh khi chơi cùng anh trai.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 11 tháng 5, chị DTH, 27 tuổi.
Ngụ khóm 7, phường 7, thành phố Cà Mau.
Sau khi đưa hai con là cháu DNTB 4 tuổi và DNTMK 2 tuổi đi chơi về thì chuẩn bị cơm cho con ăn.
Chuẩn bị cơm xong, chị H không thấy hai con nên đi tìm.
Khi đến bãi vật liệu xây dựng gần nhà phát hiện cháu B nằm dưới kênh sáng Bạc Liêu.
Chị H lập tức lao xuống cứu cháu B lên và đưa đến Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau để cấp cứu.
Riêng cháu Ca không tìm thấy.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng của phường đã kết hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đội nghiệp vụ tìm kiếm.
Đến 7 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng tìm thấy bé Ca té xuống kênh khi chơi cùng anh trai cách vị trí xảy ra tai nạn hơn 2 km.
Hiện tại, gia đình đã nhận cháu về và an táng theo phong tục địa phương.
Sự cố trượt chân hay té ngã khi chơi gần con kênh đã cướp đi sinh mạng của ba đứa trẻ chỉ trong vài ngày.
Sự việc này cũng cho thấy cha mẹ còn chủ quan.
Khi cho các con tự chơi đùa với nhau, nhất là các gia đình sinh sống ở vùng sông nước.
Từ những sự việc thương tâm trên, các bậc phụ huynh nên để tâm đến các con hơn và đảm bảo an toàn khi các bé chơi đùa.
Đồng thời có thể cho các bé học bơi nâng cao kỹ năng mềm.
Thưa quý vị và các bạn, bệnh viêm gan bí ẩn vẫn ghi nhận các ca mắc mới.
Nhưng quý vị và các bạn đừng quá lo lắng, các chuyên gia y tế đang đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu.
Chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị những thông tin chính xác một cách sớm nhất.
Quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng ngừa an toàn như rửa tay, giữ gìn vệ sinh cá nhân cho bản thân và con nhỏ.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.